Thưa quý vị, quảng cáo là một trong 12 lĩnh vực trọng tâm trong chiến lược phát triển ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Trong thời gian qua, hoạt động quảng cáo đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng, phát triển mạnh mẽ, không chỉ với sự gia tăng cả về số lượng, chất lượng.
Cũng như doanh thu của các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực này, mà còn đóng góp cho việc kinh doanh hàng hóa, dịch vụ.
Với vai trò cầu nối giữa nhà sản xuất, người kinh doanh và người tiêu dùng.
Theo Cục Văn hóa Cơ sở, nếu năm 2013, cả nước mới có trên 5.500 doanh nghiệp quảng cáo, thì đến năm 2019 đã có trên 13.000 doanh nghiệp quảng cáo.
Hoạt động này đang phát triển vô cùng mạnh mẽ, góp phần vào việc phát triển các ngành công nghiệp văn hóa.
Để phát huy tiềm năng của ngành, nhiều hoạt động thiết thực đã được tổ chức. Giải thưởng quảng cáo sáng tạo Việt Nam là một trong những hoạt động như vậy.
Đây là sự kiện mang quy mô quốc gia nhằm tôn vinh, đánh giá sự sáng tạo trong việc gìn giữ văn hóa, đạo đức.
nâng cao trách nhiệm cộng đồng, góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành quảng cáo Việt Nam trong xu thế hội nhập quốc tế. Trong 12 ngành công nghiệp quảng cáo Việt Nam ấy, thì nếu nói về doanh thu và cái sự phát triển thì ngành quảng cáo, công nghiệp quảng cáo đứng thứ hai, đứng sau ngành du lịch. Và tất cả các để phát triển kinh tế, để hoạt động, để kinh doanh thì ai cũng cần đến quảng cáo. Chính vì thế quảng cáo phải bắt buộc là phải đổi mới đầu tiên.
Và phải đi đầu. Xưa nay thì chúng ta đều biết rằng là quảng cáo, quảng cáo, nhiều khi người ta chỉ nghĩ quảng cáo đó là một cái gì đó.
Cái biển hiệu, cái tranh vẽ, nhưng mà quảng cáo nó rất là nhiều, nó có nhiều đa lĩnh vực trên đa nền tảng.
Trong đó có truyền hình, có radio, có biển bảng, có các cái phim ở trong thang máy, có các nền tảng trên mạng xã hội.
Rất là nhiều, nó mang tới cái sự tác động, mang đến cái sự thay đổi một số hành vi tích cực cho cộng đồng.
Và hơn nữa đó là cái quảng cáo đó nó lan tỏa được cái tính nhân văn.
Và tính Việt.
Để ngành quảng cáo phát huy hơn nữa tiềm năng của mình.
Ngoài việc nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của hoạt động quảng cáo đối với sự phát triển của các ngành công nghiệp văn hóa.
Cũng cần có cơ chế thu hút nguồn lực xã hội tham gia vào quá trình phát triển ngành quảng cáo.
Đồng thời tiếp tục xây dựng và hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật về quảng cáo nói riêng và văn hóa nói chung.
Chúng tôi sắp tới phải trình Quốc hội, trình Chính phủ.
Để cụ thể hóa tiếp về hệ thống pháp luật.
Trong đó có những bộ luật nó liên quan đến đời sống.
Kinh tế xã hội, về văn hóa.
Như luật di sản, như luật quảng cáo.
Ngoài ra chúng ta cũng phải thấy.
Kinh tế gắn liền với văn hóa.
Văn hóa trong kinh tế.
Và vì vậy mà phải xem xét.
Để tháo gỡ những rào cản.
Huy động được nhiều nguồn lực.
Của xã hội trong phát triển văn hóa.
Ngành quảng cáo phải là một mắt xích quan trọng.
Bộ phận cấu thành các ngành công nghiệp văn hóa.
Trong sự phát triển bền vững.
Cần có sự giao thoa, kết nối giữa 12 ngành công nghiệp văn hóa.
có phần phối hợp thực hiện thắng lợi chiến lược phát triển văn hóa đến năm hai nghìn ba mươi